Thưa quý vị khán giả, khi gan bị tổn thương, hoạt động không đúng cách và người bệnh được chẩn đoán mắc bệnh ung thư gan.
Cũng đồng nghĩa với việc phải bước vào quá trình điều trị căng thẳng, sức khỏe giảm sút nhanh chóng.
Một điều rất sai lầm mà đa số các bệnh nhân mắc phải là chỉ tập trung vào điều trị mà không chú ý tới chế độ dinh dưỡng.
Một số ít thì kiêng khem quá mức dẫn tới sức khỏe suy kiệt, không đáp ứng được quá trình điều trị.
Vậy chế độ dinh dưỡng như thế nào là phù hợp? Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của chuyên gia y tế. Cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay. Thưa bác sĩ thì đối với bệnh nhân ung thư gan thì nên ăn gì và kiêng gì ạ? Về chế độ ăn cho người bệnh bị ung thư gan thì chúng ta thứ nhất là phải kiêng những cái chất.
Những cái thứ độc cho gan, đặc biệt là rượu bia. Đặc biệt là chúng ta phải bỏ rượu bia vì rượu bia sẽ gây độc và làm tăng cái áp lực lên gan, làm cho gan sẽ không thể nào mà khỏe mạnh để tiếp tục cái quá trình điều trị của chúng ta.
Cái thứ hai nữa là tăng cường ăn những cái thực phẩm hữu cơ, ví dụ như là rau củ quả hữu cơ, giúp cho cái gan dễ hấp thụ và tiêu hóa hơn.
Chúng ta nên chia nhỏ các bữa ăn trong ngày. Và ví dụ chúng có thể chia nhỏ thành 6 đến 8 bữa một ngày, cứ 2 tiếng đến 3 tiếng thì chúng ta ăn một lần.
Rồi khi mà người bệnh bị ung thư gan thì người bệnh sẽ thiếu vitamin và các khoáng chất, vì thế chúng ta nên ăn thêm hoa quả. Rồi ăn.
Thêm những cái hoa quả tươi để giúp bổ sung cho cái vitamin, và bản thân hoa quả tươi thì cũng rất là dễ hấp thu, tiêu thụ.
Rồi những cái thực phẩm ví dụ như là tinh bột này, đường này, những cái đấy cũng sẽ giúp cho gan dễ chuyển hóa hơn.
Những thực phẩm như là những cái thực phẩm nhiều chất béo hoặc là thịt đỏ thì sẽ khiến cho gan trở nên mệt mỏi hơn.
Và vì thế chúng ta nên kiêng, ví dụ như không nên ăn thịt nướng hay là đồ xào rán, xào mỡ quá nhiều. Vì như thế thì gan sẽ rất là nặng nề trong cái quá trình làm việc.
Chúng ta nên chuyển sang ăn thịt trắng, ví dụ như là thịt gà.
Rồi ăn cá, bởi vì trong cá rồi thịt gà là sẽ giúp cho gan dễ tiêu thụ hơn.
Và khi chúng ta nấu thì chúng ta không nên chiên xào, bởi vì nếu chúng ta chiên xào chúng ta lại bổ sung thêm một cái lượng mỡ vào thì gan lại trở nên nặng nề.
Chúng ta sẽ chuyển sang hấp này hoặc là luộc để khi ăn vào thì dễ chuyển hóa hơn và tốt cho gan.
Cũng như các bệnh ung thư khác thì nhiều người bệnh ung thư gan cũng kiêng rất nhiều các loại thực phẩm.
Theo bác sĩ thì như vậy có nên hay không ạ?
Nên kiêng rượu bia, cái đấy là đầu phải bỏ đầu tiên bởi vì nó gây độc cho gan.
Thứ hai là kiêng chất béo, ví dụ như là dầu mỡ rồi những cái sản phẩm dầu dầu chất béo mà liên quan đến từ động vật, ví dụ như là thịt đỏ hoặc là đồ chiên xào rán quá nhiều.
Bởi vì sẽ làm cho gan trở nên nặng nề và khó tiêu hóa hơn.
Còn lại thì chúng ta nên ăn một cái chế độ đầy đủ, đa dạng.
Đặc biệt là phải bổ sung thêm cả dinh dưỡng về năng lượng cũng như là bổ sung thêm cả vitamin với các khoáng chất.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, khoa ung bướu thì các bác sĩ sẽ.
Tư vấn thực đơn cũng như là chế độ dinh dưỡng như thế nào đối với những bệnh nhân ung thư gan?
Không phải mỗi ung thư gan đâu ạ, tất cả các loại ung thư đều thế.
Thì khi người bệnh vào thì chúng tôi đều mời chuyên gia dinh dưỡng, mời bác sĩ chuyên khoa dinh dưỡng lên thăm khám.
Thứ nhất là kiểm tra xem là người bệnh đã bị sụt bao nhiêu cân trong cái quá trình bị bệnh hay quá trình điều trị.
Thứ hai nữa là xem thể trạng hiện tại là chiều cao bao nhiêu, cân nặng bao nhiêu, BMI bao nhiêu, thiếu hụt bao nhiêu.
Rồi xem cả cái khẩu vị của người bệnh.
Sau đó thì sẽ lên một cái chế độ thực đơn riêng cho người bệnh phù hợp với từng loại bệnh cũng như là phù hợp với chính cái khẩu vị của người bệnh đấy.
Ví dụ như là bệnh nhân ung thư gan khi vào thì bác sĩ dinh dưỡng sẽ lên thăm khám, sau đó thì sẽ cho chế độ ăn chia nhỏ.
Rồi hỏi thăm xem cái khẩu vị của người bệnh như thế nào để cho những cái thực phẩm rồi những cái bữa ăn, suất ăn nó phù hợp để người bệnh ăn cảm thấy ngon miệng hơn.
Và sẽ hỗ trợ, thậm chí là tăng cường thêm những cái thực phẩm giàu dinh dưỡng, ví dụ như sữa cao năng lượng để giúp cho người bệnh tăng cân.
Ít nhất là giữ cân và hoặc là tăng cân trong cái quá trình điều trị bệnh thì nó sẽ hỗ trợ được cho cái quá trình điều trị bệnh được hiệu quả nhất.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Trần Hải Bình đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa chia sẻ thì người bệnh sẽ có những kiến thức cụ thể hơn để điều trị bệnh ung thư gan.
Các triệu chứng lâm sàng sớm nhất của bệnh ung thư gan thường không điển hình. Vì vậy, trong 2 tuần liên tiếp nếu người bệnh cảm thấy đau vùng gan, sốt, sụt cân và các triệu chứng khác thì nên kịp thời đến các cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, phát hiện sớm ung thư gan. Ung thư gan khi phát hiện ở giai đoạn muộn thường không có biện pháp điều trị triệt để, khiến người bệnh gặp khó khăn trong sinh hoạt, giảm chất lượng cuộc sống. Ngay khi có các dấu hiệu nghi ngờ trên, người bệnh nên đến các cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, phát hiện sớm, giúp bệnh được điều trị hiệu quả.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.